Liên quan đến vụ cháy tòa nhà dầu khí ở Thanh Hóa, cơ quan điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đang phối hợp cùng Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an khẩn trương điều tra.
Và sẽ công bố nguyên nhân vụ cháy trong thời gian sớm nhất.
Hiện tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa có 13 bệnh nhân là nạn nhân của vụ cháy đang nằm điều trị.
Trong đó có 3 bệnh nhân là cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa bị kiệt sức, ngạt khí trong quá trình cứu hộ cứu nạn.
Hiện lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa và các ban ngành đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho các nạn nhân bị thương.
Và gia đình nạn nhân tử vong của vụ cháy.